Chiều ngày 19 tháng 8, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa xét xử vụ án sai phạm trong quản lý sử dụng đất đai tại tỉnh Bình Dương đã trình bày bản luận tội và đề.
Mức án đối với từng bị cáo. Bản luận tội nêu rõ những hành vi vi phạm của các bị cáo nguyên là lãnh đạo tỉnh Bình Dương và bị cáo Nguyễn Văn Minh gây hậu quả thất thoát đặc biệt lớn, gây bức xúc trong dư luận. Cựu Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương Trần Văn Nam và cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương Trần Thanh Liêm.
Cùng bị đề nghị mức án từ 9 đến 10 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Nguyễn Văn Minh, cựu chủ tịch hội đồng thành viên Tổng công ty Bình Dương.
Bị đề nghị từ 14 đến 15 năm tù cùng về tội danh trên và từ 15 đến 16 năm tù về tội tham ô tài sản.
Tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Minh là từ 29 đến 30 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 3 năm đến 26 năm tù về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham mô tài sản.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp Hải quan Hà Tĩnh.
Vừa bắt giữ một đối tượng thu giữ 1 kg kentamin và 7.500 viên ma túy tổng hợp.
Tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, tỉnh Hà Tĩnh, đối tượng Yia Vang trú tại Lào dùng xe ô tô mang biển kiểm soát Lào vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào Việt Nam.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 1 kg kentamin, 7.500 viên ma túy tổng hợp.
Để qua mắt các lực lượng chức năng, đối tượng đã ra cố ghế ngồi trên xe để cất giấu ma túy.
Từ đó vay tiền hoặc là nhờ những người mới quen biết vay tiền.
Và với thủ đoạn này, đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt của nhiều người với số tiền lên tới hàng chục tỷ đồng.
Ngày 16 tháng 8, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ tiếp nhận trình báo của chị Nguyễn Thị Hoa Mai, trú tại khu 6, thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao.
Với nội dung, trong khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 6 năm 2022, chị Mai bị một người phụ nữ giới thiệu tên là Hoàng Thị Lan.
Sinh năm 1980, ở xã Vạn Xuân, huyện Tam Nông lừa đảo, chiếm đoạt số tiền trên 1,7 tỷ đồng.
Chị Mai đã nhiều lần dò theo địa chỉ mà người này cung cấp thì được biết tất cả những thông tin về nhân thân, lai lịch, gia đình của người này đều là giả.

Sau khi tiếp nhận trình báo của bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đã tiến hành xác minh.
Từ đó xác định người có tên Hoàng Thị Lan thực chất là Nguyễn Thị Hương, sinh năm 1987, ở khu 6.
đây là đối tượng trước đó đã bị cơ quan kiểm soát điều tra công an huyện lâm thao
Quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chỉ sau 2 ngày tiếp nhận trình báo của bị hại, ngày 18 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đã bắt được Hương.
Khi đối tượng này đang lẩn trốn tại xã An Thới, huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Bước đầu đối tượng Hương khai nhận biết gia đình chị Mai có điều kiện nên đã giả lấy tên là Lan đến thuê cạnh nhà chị Mai để tiếp cận làm quen.
Để tạo niềm tin, Hương còn thường xuyên giới thiệu với chị Mai, chồng làm cán bộ địa chính huyện Tam Nông.
Và việc làm ăn buôn bán của Hương đang rất thuận lợi, doanh thu hàng trăm triệu mỗi tháng.
Những lần đầu Hương hỏi vay chị Mai vài chục triệu đồng và trả lãi đúng hẹn.
Sau khi đã tạo được niềm tin với chị Mai, đối tượng hỏi vay chị Mai với số tiền lớn rồi chiếm đoạt.
Bằng thủ đoạn tương tự, Hương đã lừa đảo nhiều người với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Em bảo là hai vợ chồng. Hai vợ chồng anh Hải này làm đâu? Em chỉ nói anh Hải làm địa chính thôi chứ em không nói làm ở đâu.
tổng số tiền chị hương vai của chị mai là bao nhiêu tiền

Thông qua cái vụ việc trên thì cơ quan điều tra khuyến cáo đối với người dân.
Thứ nhất là khi thực hiện bất kỳ cái giao dịch nào thì xác định nhân thân chính xác một con người là những ai.
Phải xác định được, kiểm chứng được những giao dịch và khả năng tài chính của những người cho vay.
Hiện vụ việc đang được cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao tiếp tục điều tra để xử lý đối tượng nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật.
Vụ việc này cũng là bài học cảnh tỉnh cho những ai nhẹ dạ, cả tin, dễ dàng trao hàng tỷ đồng cho những người mà mình không biết rõ nhân thân, lai lịch.
Sử dụng súng hơi khí nén không có giấy phép.
Vi Văn Hiếu trú tại xã Minh Hòa, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa bị Ủy ban nhân dân huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng, đồng thời tịch thu tang vật.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Kạn.
Phát hiện một tài khoản Facebook có đăng bài bán súng hơi khí nén trên hội nhóm kín trên mạng xã hội Facebook.
Lực lượng công an đã xác minh chủ tài khoản trên là Vi Văn Hiếu.
Ngày 31 tháng 7, Hiếu mang súng hơi đến khu vực thôn Khuổi Đeng 2, xã Tân Sơn, huyện Chợ Mới để săn bắn chim.
Thì bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh. Đó, ok.
Và công an xã Tân Sơn, huyện Chợ Mới kiểm tra hành chính, phát hiện và thu giữ một khẩu súng.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hà Nam.
Phát hiện và thu giữ hơn 1.100 chiếc bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, tổ công tác phát hiện Lê Ngọc Lan trú tại xã La Sơn, huyện Bình Lục.
Đang kinh doanh buôn bán hơn 1.100 chiếc bánh nướng các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại khu công nghiệp Châu Sơn, thành phố Phủ Lý.
Tại thời điểm kiểm tra, Lan không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ có liên quan đến toàn bộ số hàng hóa trên.
Bước đầu Lan khai nhận đã thu mua số bánh trên qua mạng xã hội với giá 3.000 đồng một chiếc về bán kiếm lời.
Hiện phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh đã bàn giao vụ việc cho Cục Quản lý thị trường để xử lý theo quy định.